Liên quan đến hành vi cướp giật tài sản, ba đối tượng đã bị công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên và cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam là Triệu Thành Đạt, sinh năm 1990.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 8, do thiếu tiền mua ma túy để sử dụng, Đạt đã chiếm đoạt hai dây chuyền bạc của hai cháu nhỏ rồi đem đi bán lấy tiền.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Đại Từ làm rõ Đạt là đối tượng gây ra vụ cướp trên, thu hồi tài sản và trả cho bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định đã bắt khẩn cấp hai đối tượng là anh em song sinh Trần Quốc Việt và Trần Quốc Anh.
Sinh năm 2001, quê tại tỉnh Bình Định để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khi phát hiện nam thanh niên shipper đang đứng nghe điện thoại.
Bên lề đường nên hai đối tượng điều khiển xe máy áp sát giật chiếc điện thoại rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau một thời gian đã bị cơ quan công an bắt giữ.